Có nên đưa hơn 5 triệu hộ kinh doanh vào luật doanh nghiệp hay không? Đây là vấn đề đang thu hút được sự quan tâm của các hộ kinh doanh và các chuyên gia kinh tế trong những ngày qua.
Bởi lẽ, các hộ kinh doanh đơn lẻ với số vốn ít nếu chuyển thành doanh nghiệp sẽ phải gánh thêm rất nhiều thủ tục, mức chi phí tuân thủ chính thức phải trả cho một năm là 183 triệu đồng.
Vậy đề xuất mới này trong dự thảo luật doanh nghiệp sửa đổi của Bộ Kế hoạch và Đầu tư có thực sự phù hợp hay không? Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Gia đình anh Vinh ở xã Phú Nghĩa, huyện Chương Mỹ, Hà Nội đã kinh doanh mây che đan truyền thống hơn 20 năm nay.
Ban đầu anh thành lập doanh nghiệp nhưng gặp nhiều rủi ro trong quá trình kinh doanh nên hiện tại gia đình anh nuôi 9 nhân công và kinh doanh theo hình thức hộ gia đình. Thì tôi mới phát triển được 2-3 năm nay.
Tôi vẫn đang muốn phát triển nữa mà phát triển to hơn để cho mang việc lại cho bà con. Thế nhưng bây giờ có mỗi cái là tôi đang rất là thèm vốn, thì mong nhà nước và bên ngân hàng hỗ trợ cho tôi cái vốn để tôi vươn xa cái sản phẩm này sang nước ngoài.
Thiếu vốn nên gia đình anh chỉ có thể sản xuất quy mô nhỏ, sổ sách thu chi cũng rất đơn giản.
Muốn mở rộng quy mô nhưng không thể vay vốn chính là khó khăn lớn nhất mà gia đình anh cũng như nhiều hộ kinh doanh khác gặp phải.
Về tín dụng làm thế nào để người ta yên tâm, chứ không thì bây giờ là khi mà cho vay thì khi tiếp cận đối với các hộ cá nhân kinh doanh thì người ta không tin tưởng.
Vậy thì những cái hình thức nào nó lại tín chấp hoặc là bảo lãnh hoặc thế nào đó.
Để đảm bảo cho các cái hộ cá nhân kinh doanh cũng hộ có thể tiếp cận được.
Với mô hình kinh doanh quy mô nhỏ như nhà anh Vinh, nhiều năm nay làm ăn chủ yếu bằng kinh nghiệm.
Nếu phát triển thành doanh nghiệp sẽ phải thành lập cả hệ thống quản trị, kế toán phù hợp với quy mô lớn với số nhân công hàng chục hàng trăm người.
Trong khi đó, hộ kinh doanh không có tư cách pháp nhân nên việc đưa hộ kinh doanh vào luật doanh nghiệp sẽ gây khó cho nhóm đối tượng này.
Bởi vì luật doanh nghiệp chủ yếu được thực hiện bởi mục đích quản trị tốt.
Nhưng cá nhân kinh doanh thì quan trọng hơn là nâng cao tư duy của mình, đầu óc của mình, kinh nghiệm của mình để đi vào sản xuất kinh doanh nó hiệu quả hơn.
Cho nên nên phải có một cái lớp đào tạo hay là một cái khóa học gì đó, hay là một cái phương pháp gì đó để nâng cao cái tư duy chiến lược kinh doanh của họ.
Không nhất thiết phải tất cả 5 triệu hộ kinh doanh cá thể này phải trở thành công ty hoặc doanh nghiệp.
Mà có thể rất là nhiều những cái hộ kinh doanh cá thể này được trao một định vị pháp lý đó là cá nhân kinh doanh.
Và có cái mã số thuế thu nhập cá nhân kinh doanh với lại bên Tổng cục Thuế.
Thế như vậy điều đó nó sẽ giúp cho rất nhiều những cái hộ kinh doanh cá thể này chuyển đổi và nâng cao cái tính chính thức của mình.
Trở thành doanh nghiệp hay không là lựa chọn của hộ kinh doanh tùy theo quy mô và năng lực của họ.
Muốn khuyến khích thì phải cho họ thấy những lợi ích mà hành lang pháp lý cũng như cơ chế ưu đãi của nhà nước dành riêng cho khu vực này.
Tạo điều kiện thuận lợi chứ không phải tạo ra gánh nặng hay thách thức.
Như thế sẽ làm triệt tiêu sự nỗ lực của hàng triệu hộ kinh doanh trên cả nước đang vất vả mưu sinh hàng ngày.